Liên quan đến vụ việc đường dây tổ chức mang thai hộ vừa bị triệt phá, hôm nay Tòa án Nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 5 bị cáo trong đường dây này với tội danh.
Tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại. Đây là lần đầu tiên tội danh này được tòa án.
Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử. Các bị cáo trong vụ án này gồm hai người Trung Quốc.
Và ba người Việt Nam cùng bị truy tố về tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo cáo trạng, hai người Trung Quốc đã kết cấu với một phụ nữ người Việt Nam, tìm những phụ nữ.
Mang thai hộ cho người Trung Quốc với cách thức cấy phôi thai từ trứng, tinh trùng của người khác.
Vào cơ thể của người mang thai hộ. Mỗi trường hợp đồng ý mang thai hộ, đối tượng người Trung Quốc.
Sẽ trả 300 triệu đồng chưa kể phí môi giới. Nhằm che mắt các cơ quan chức năng, người mang thai hộ.
Sẽ được đưa qua Campuchia nuôi dưỡng chờ đến ngày sinh rồi mới chuyển sang Trung Quốc.